Nhằm giúp các doanh nghiệp có một nền tảng giao tiếp với khách hàng hiệu quả hơn.
Một dự án khởi nghiệp đã ra đời và nhanh chóng chiếm được niềm tin của các doanh nghiệp.
Từ năm 2012, khi ứng dụng Viber gia nhập thị trường Việt Nam được một năm.
Mang đến nhiều tiện ích thú vị cho người sử dụng.
Chàng trai trẻ Đậu Ngọc Huy đã bắt đầu nhen nhóm ý.
Tưởng khởi nghiệp về một ứng dụng OTT made in Việt Nam.
Với khát vọng có thể đánh bại được Viber trên sân nhà.
Rời bỏ công việc ổn định tại một tập đoàn lớn.
Anh đã đem toàn bộ nhiệt huyết của tuổi trẻ để xây dựng ứng dụng Boomchat với nhiều tính năng hấp dẫn.
Mặc dù mang đến rất nhiều tiện ích cho người sử dụng.
Thế nhưng sản phẩm này vẫn không thể đứng vững trên thị trường khắc nghiệt.
Dự án này thì bắt đầu từ năm 2012 đến 2014 thì mình bắt đầu.
Khi mình ra mắt sản phẩm cái app Bom Chat đấy thì là rất nhiều cái app chat của nước ngoài nhảy vào.
Thì họ đổ rất nhiều tiền marketing vào cái nền tảng này.
Bên mình không đủ nguồn lực để mà chạy tiếp sản phẩm.
Sau đấy thì mình quyết định bán cái sản phẩm đấy cho một nhà mạng viễn thông ở Việt Nam.
Sau đấy thì chuyển hướng kinh doanh sang là B2B.
Thất bại với sản phẩm đầu tiên.
Anh Huy và những cộng sự của mình bắt tay vào phát triển thêm một nền tảng lập trình giao tiếp khác cho các doanh nghiệp.
Nhưng cũng không thành công.
Do những sai lầm.
do những sai lầm
Trong khâu phát triển sản phẩm.
Tuổi trẻ, dám nghĩ, dám làm và dám liều.
Trải qua những sai lầm vấp ngã, cũng là ngần ấy lần các anh tự đứng dậy.
Chính thất bại đã tôi rèn cho anh Huy và các cộng sự của mình bản lĩnh đương đầu với khó khăn.
Những thất bại trước đây không phải là rào cản.
Mà được coi là những thử nghiệm để một dự án khởi nghiệp hoàn thiện hơn.
Chuyên nghiệp hơn được ra đời.
Đó chính là Stringy.
Bắt nguồn từ một cái đơn đặt hàng.
Họ đang cần một cái tính năng gọi điện trong cái app của họ.
Thì trước đây thì app của họ chỉ có tính năng chat thôi.
Thì sau đấy thì khi mình phát triển cái tính năng đấy cho cái app đấy.
Thì mình nhận thấy là rất nhiều cái app.
Vào cái app hiện tại thì cần tính năng gọi điện ngay trong app.
Hoặc là gọi điện app to app.
Là App to Phone.
thì sau đấy mình nhận thấy thị trường này khá tiềm năng
Mình quyết định khởi nghiệp với công ty cổ phần Stringy.
Được thành lập vào tháng 6 năm 2000.
Stringy không phải là một ứng dụng.
Hoàn chỉnh mà là một mô đun tích hợp vào ứng dụng.
Website của doanh nghiệp.
Hiện nay, Stringee cung cấp cho các doanh nghiệp hai giải pháp chính.
Thứ nhất là nền tảng lập trình giao tiếp.
Cung cấp các tính năng nghe, gọi, chat, SMS.
Bằng cách tích hợp trực tiếp các tính năng này vào app.
Mobile app hoặc web app sẵn có của các doanh nghiệp.
Đây là một giải pháp hữu hiệu.
Giúp cho các doanh nghiệp có thể tiết kiệm được nguồn lực.
Cũng như một lượng rất lớn chi phí.
Để có thể tự nghiên cứu và xây dựng tính năng này cho riêng mình.
Ví dụ như khi các đơn vị bán hàng tích hợp Stringee vào website.
Hay ứng dụng của mình.
Khách hàng chỉ cần một lần chạm vào biểu tượng gọi có sẵn trên app.
Cuộc gọi sẽ được tự động kết nối với tổng đài của đơn vị bán hàng.
Thay vì phải mở điện thoại và bấm số như thường lệ.
Thứ hai, đó là StringyX.
Là một tổng đài chăm sóc khách hàng dành cho các công ty nhỏ hơn.
Không cần lập trình viên.
Cũng có thể dùng ứng dụng này để chăm sóc, quản lý.
Lưu trữ thông tin khách hàng, quản lý phiếu ghi, giám sát thời gian thực.

Triệu đồng là có luôn tính năng gọi điện hoặc là chat trong cái app của họ. Thay vì nếu mà tự phát triển thì họ mất đến hàng tỷ hoặc thậm chí hàng chục tỷ. Thì đấy là cái lợi ích khi mà dùng một cái sản phẩm như Singi API.
Còn cái phần mà chăm sóc khách hàng trên tổng đài chăm sóc khách hàng của bên mình.
Thì nó cũng mang lại các lợi ích cho doanh nghiệp bé.
Thì thứ nhất là họ có thể quản lý khách hàng rất là dễ dàng. Họ quản lý.
Họ có thể gọi điện cho khách hàng chỉ cần một click.
Và khi khách hàng gọi vào cái tổng đài của bên Suy Nghĩ X.
Thì là công ty đấy cũng phải nhận diện ngay khách hàng tên là gì.
Các lịch sử của khách hàng đấy như thế nào.
Và từ đấy sẽ có cái chăm sóc.
Khách hàng tốt hơn.
Là một giải pháp mang tính ứng dụng cao.
Đối tượng khách hàng của Stringy cũng rất đa dạng.
Không chỉ phục vụ cho các đơn vị bán lẻ.
Cung cấp dịch vụ hay sản thương mại điện tử.
Các sản phẩm của Stringee còn đem lại nhiều lợi ích.
Cho các doanh nghiệp cần có sự tương tác thường xuyên với khách hàng.
Hoặc những đơn vị tương tác đồng thời nhiều người một lúc.
Như khám, tư vấn bệnh trực tuyến, đào tạo trực tuyến.
Tư vấn luật, đặt xe, giao vận.
Communication là mặt giao tiếp giữa doanh nghiệp và khách hàng đó.
Thì Stringee giúp cho cái việc giao tiếp đó trơn tru mượt mà hơn.
Và gom việc giao tiếp của nhân viên.
Trước đây là manh mún nhỏ lẻ.
Là mỗi người có một số điện thoại.
Mỗi người một sim.
Thì bây giờ tất cả về quản lý chung.
Vừa quản lý được chi phí, vừa quản lý được hiệu quả.
Có file ghi âm, có lưu lại được thông tin.
Tất cả luôn.
Thì từ đó mình đánh giá được hiệu suất làm việc của nhân viên.
Nhân viên nào làm việc trên các phương tiện communication.
Tốt hay là không tốt.
Mình biết chỗ nào để mà mình improve.
Mình cải tiến nó đi.
Nếu mà cái nào tốt thì mình nâng nó lên.
Thì Stringee là Stringee hỗ trợ cái đấy.
Còn cái mặt nghiệp vụ đằng sau.
Thì là khi mà mình có công cụ giao tiếp tốt rồi.
Thì nghiệp vụ mình làm tốt hơn.
Ví dụ như một cuộc gọi bình thường đi.
Mình sẽ tốn khoảng 30 giây tính từ lúc tìm kiếm thông tin khách hàng.
Đến lúc mà thực hiện cuộc gọi.
Thì bây giờ nó rút lại chỉ còn khoảng 15 giây.
Hoặc là 10 giây thôi.
Một ngày bao nhiêu cuộc gọi.
Tiết kiệm được biết bao nhiêu.
Về phần quản lý nữa.
Thì cái đấy là khi mà cái scale là.
Cái quy mô làm việc khách hàng càng lớn.
Thì cái lợi ích đó càng lớn.
Dành rất nhiều thời gian để nghiên cứu.
Giải pháp của Stringee là giải pháp tiên phong.
Tại thị trường Việt Nam.
Thậm chí là trong khu vực Đông Nam Á.
Lợi thế này đã giúp cho Stringee.
Nhanh chóng có được những khách hàng đầu tiên.
ngay khi sản phẩm mới ra mắt.
Tuy nhiên, không có dự án khởi nghiệp nào.
Không gặp những khó khăn trở ngại.
Ngay cả khi những sáng lập viên của công ty.
Có thể hoàn toàn làm chủ được.
Về mặt công nghệ.
Sản phẩm của mình.
Nó chưa có đối thủ ở Việt Nam.
Và kể cả khu vực thì cũng rất là ít các cái sản phẩm.
Có đầy đủ tính năng như Stringee.
Nên là mình cũng khá là dễ.
Để mà kiếm được khách hàng B2B.
Tuy nhiên thì như mình chia sẻ lúc nãy.
Mình có một số cái khó khăn đó là.
Sản phẩm nó chưa fit được 100% nhu cầu của khách hàng.
Thì mình vẫn phải tiếp tục hoàn thiện.
Cái sản phẩm đấy và tiếp tục tuyển người.
Trong cái lĩnh vực của mình thì là tuyển người rất là khó.
Tại vì nó là làm về voice và video.
VoIP.
Ban đầu thì bọn mình xây dựng cái SDK thì là nó rất là.
Về mặt công nghệ thì nó rất là tốt.
Tuy nhiên thì khi mà tích hợp vào sản phẩm của khách hàng.
Thì nó lại phụ thuộc nhiều vào bên.
Bên tích hợp.
Tức là cái trình độ con người ở bên đấy.
Thì nó ảnh hưởng đến quá trình tích hợp, khiến cho.
Khi mà tích hợp cho khách hàng.
Thì có thể là một dự án hoặc là một cái sản phẩm.
Cho một bên nó mất rất nhiều thời gian.
Và nó không đáp ứng được cái tiến độ phát triển.
Của hai bên luôn ấy.
Đấy thì nó cũng ảnh hưởng.
Thì cái đấy bọn mình cũng phải tối ưu nhiều.
Cái sản phẩm thứ nhất là hoàn thiện tốt hơn để họ.
Bên thứ ba họ có thể tích hợp một cách nhanh chóng nhất.
Thì dòng sản phẩm của mình xây dựng thì bọn mình.
Xây dựng những cái mà nó những cái tính năng.
Chung nhất để đáp ứng cho được nhiều bên.
Tuy nhiên thì khi mà.
Ghép nối hoặc là tích hợp vào các sản phẩm bên của họ.
Thì mỗi bên sẽ có những cái yêu cầu về mặt tính năng.
Hoặc là những cái nhu cầu sử dụng riêng.
Ngoài những cái phần chung đấy thì tùy vào mỗi bên.
Và tùy vào hệ thống thì bên mình có thể hỗ trợ.
Để họ làm sao điều chỉnh cái sản phẩm để cho nó phù hợp.
Tiếp với bên của họ.
Thì đấy là những cái mà tùy biến.
Ngoài những cái phần chung của mình xây dựng.
Hoạt động theo mô hình B2B.
Mô hình kinh doanh giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp.
Việc tìm kiếm cơ hội và xác định yêu cầu sản phẩm.
Cũng đòi hỏi Stringy.
Phải có sự hiểu biết sâu sắc về doanh nghiệp.
Đóng vai trò khách hàng.
Cũng như chú trọng đến trải nghiệm.
Sử dụng sản phẩm của họ.
Đối với Stringee, việc lắng nghe khách hàng.
Để cải thiện sản phẩm cũng là một trong những.
Bí quyết giúp cho start up này.
Có được chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Thứ nhất là B2C.
Thì mình cần phải nhiều tiền marketing hơn.
Tại vì không dễ gì mà mình đặt hàng triệu người dùng.
mà khi mình có hàng triệu người dùng
Thì mình bắt đầu mới có doanh thu.
còn b hai b thì không cần phải hàng triệu người dùng
Mình vẫn sẽ có doanh thu ngay, tức là mình bán sản phẩm.
Cho một công ty là mình đã có tiền luôn.
Tuy nhiên thì cái mức độ mà khó tính của khách hàng ấy,
Thì là B2B sẽ khó tính hơn là B2C.
Ví dụ mình dùng cái sản phẩm Zalo.
Facebook là nó là free mà, người dùng là dùng free.
Thì họ sẽ không thể yêu cầu được.
Là họ cái lỗi này có thể lỗi một tí cũng được, không sao.
Chạy được đầy đủ tính năng của mình cần là được.
Chat chít có thể đến được, được lỗi không thể kêu ai được.
Thì đấy là cái độ chấp nhận sản phẩm của B2C.
Còn khi bán B2B thì khác.
Tức là khi mà sản phẩm lỗi.
Thì họ là người dùng trả tiền mà, doanh nghiệp là người trả tiền cho mình.
Thì lỗi họ sẽ kêu.
Cái thứ hai nữa là một sản phẩm cloud.
Thì không thể nào mà nó fit được.
Tức là nó đầy đủ được 100% cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Tại vì mình làm cái sản phẩm cloud.
Là mình bán cho hàng nghìn doanh nghiệp khác nhau.
Thì là khi mình bán cho một doanh nghiệp thì họ sẽ có.
Các nhu cầu rất là riêng của doanh nghiệp đấy.
Thì như vậy là cái khó.
Của cái làm sản phẩm B2B ấy, thứ nhất là.
Phải đáp ứng được.
90 hoặc 95% cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Cái thứ hai là sản phẩm phải tốt.
Và như vậy thì là mình phải liên tục.
Cải tiến sản phẩm và liên tục phải nghiên cứu.
Để lấy feedback của khách hàng và tiếp tục mở.
Các tính năng khác nhau.
Đây là một trong những khách hàng của Stringy.
Công ty cổ phần Plakasa Việt Nam.
Một nền tảng công nghệ giúp kết nối.
Gia sư với học sinh, sinh viên.
Phụ huynh là đơn vị tiên phong.
Trong việc áp dụng công nghệ 4.
Trong kết nối dạy và học.
Với đặc thù hoạt động cần liên hệ thường xuyên.
Liên tục với khách hàng.
Plakasa đã tích hợp giải pháp của Stringee.
Để nâng cao hiệu quả của việc tương tác.
Đồng thời đem đến trải nghiệm tốt hơn.
Cho khách hàng sử dụng.
Stringee có thể nói là.
Một trong những đối tác đầu tiên của Plakasa.
Để cung cấp các dịch vụ nền tảng.
Ví dụ như bên Stringee thì cung cấp các dịch vụ.
Về API cho call này.
Thì bọn mình thì đang dùng cái về SMS.
Thì hiện tại Plakasa là cung cấp rất là nhiều cái.
Dịch vụ tin nhắn cho khách hàng.
Chính vì thế nên là bọn mình phải sử dụng.
Dịch vụ Stringee và thực tế qua quá trình sử dụng.
Thì mình thấy là Stringee rất là tốt.
Và cái tính ổn định rất là cao.
Và gần như bọn mình không có gặp một cái trục trặc gì.
Chưa kể đến là cái chuyện là support.
Và cái chuyện là cài đặt nó rất là dễ dàng.
Khi mà sử dụng cái hệ thống là SMS của Stringee ấy.
Thì bọn mình thấy là cái tương tác.
Của khách hàng rất là cao.
Ví dụ khi mà bọn mình muốn thông báo một cái điều gì đấy.
Bọn mình chỉ cần đưa một cái SMS rằng là.
Chúng tôi đang có cái dịch vụ này.
Thì ngay lập tức là khách hàng đi vào.
Thì cái cung cấp cái dịch vụ nó ổn định cho Mlakasa.
Thì Stringee đã giúp bọn mình nâng cao được cái hiệu quả rất là cao.
Cái chi phí mà để mình cài đặt.
Duy trì cái hệ thống SMS của Stringee.
Thì rất là thấp.
Nó phù hợp với những cái đối tượng từ nhỏ đến lớn.
Đặc biệt đối tượng nhỏ như bọn mình.
Thì mình thấy là rất là cảm ơn Stringee về cái điều đấy.
Có thể thấy.
Sản phẩm, dịch vụ ra đời.
Muốn tồn tại lâu dài trên thị trường.
Phải được duy trì bằng uy tín và hiệu quả mà nó mang lại.
Ở đây chính là hiệu quả.
Khi các doanh nghiệp sử dụng dịch vụ.
Sau gần 2 năm hoạt động.
Với rất nhiều nỗ lực.
Stringee đã chinh phục hơn 100 khách hàng doanh nghiệp.
Trong đó có nhiều khách hàng lớn như Viettel.
Với 1 triệu phút gọi thông qua hệ thống mỗi ngày.
Sản phẩm của Stringy đã đạt giải nhì.
cuộc thi nhân tài đất việt năm hai nghìn mười chín
Đây là những kết quả đáng ghi nhận.
Đối với một doanh nghiệp khởi nghiệp như Stringee.
Tuy nhiên, không bằng lòng.
Với những gì đã đạt được.
Các nhà sáng lập Stringee vẫn đang tiếp tục thực hiện.
Những mục tiêu vươn xa.
Với khát khao mở rộng và chinh phục những thị trường mới. Sản phẩm Stringy thì mình không chỉ hướng tới Việt Nam, mình còn hướng tới khu vực và thậm chí.
Thị trường lớn như là Mỹ, Nhật Bản, châu Âu nữa. Đấy là cái mục tiêu.
Nền tảng lập trình giao tiếp của Stringy.
Đã giải quyết tốt tất cả các nhu cầu về giao tiếp.
Của doanh nghiệp, hỗ trợ các doanh nghiệp.
Nâng cao chất lượng dịch vụ, chăm sóc khách hàng.
Từ đó tăng khả năng cạnh tranh.
Trên thị trường.
Và một giải pháp tuyệt vời được khách hàng đón nhận.
Đằng sau nó là cả một câu chuyện.
Về hành trình khởi nghiệp gập ghềnh và đầy chông gai.
Chính bản lĩnh.
Tinh thần dám nghĩ, dám làm.
Không quản ngại gian khó.
Đã tạo nên thành công của Stringybark.